Văn phòng Chính phủ thông báo về tiến độ triển khai kết nối tích hợp các chỉ tiêu kinh tế xã hội của các bộ, cơ quan với hệ thống thông tin báo cáo của Chính phủ.
Việc xây dựng hệ thống này là tiền đề hướng tới xây dựng trung tâm dữ liệu báo cáo quốc gia.
Dự kiến ngày 15 tháng 8 sẽ cơ bản hoàn thành dữ liệu điện tử trên hệ thống này.
Hiện nay, 33 trên 200 chỉ tiêu kinh tế xã hội thuộc phạm vi quản lý của 12 bộ cơ quan đã kết nối dữ liệu xác thực trên hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đánh giá tiến độ thực hiện của các bộ ngành còn chậm và chưa đáp ứng được mục tiêu đặt ra.
Bộ trưởng yêu cầu các bộ cơ quan cần chủ động quan tâm hơn nữa, chỉ đạo chuẩn hóa báo cáo sang dữ liệu điện tử để kịp thời triển khai trên hệ thống thông tin của chính phủ vào ngày.

Liệu này phải đảm bảo tính chính xác, minh bạch, phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nhanh chóng, tiết kiệm và hiệu quả.